Ngày 6 tháng 6 năm 2023, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án và triệu tập Hoàng Văn Vinh, 31 tuổi, ở xã Xuân Thu, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Lên cơ quan công an làm việc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Vinh mua một sim giác và tạo lập tài khoản Facebook có tên Kẻ Điên Cuồng.
Rồi tham gia vào nhóm mua bán đồ gỗ cũ.
Tại đây, Vinh tìm những người có nhu cầu bán bàn ghế gỗ cũ để hỏi mua.
Sau đó đăng bài giả làm người bán những bộ bàn ghế đó với giá thấp hơn giá trị thật nhiều lần.
Qua bài đăng bán hàng, một bị hại ở phường Đồng Kỵ, thành phố Từ Sơn đã liên hệ Vinh mua hàng.
Vinh đã hẹn bị hại đến nơi bán bộ bàn ghế thật để xem trực tiếp và thống nhất mọi thỏa thuận về giá tiền.
Chuyển khoản đều phải liên lạc với Vinh.
Sau khi trao đổi bàn bạc qua mạng xã hội.
Bị hại đồng ý mua hàng và chuyển khoản 88 triệu đồng đến các số tài khoản Vinh cung cấp.
Đây là những số tài khoản của các chủ tiệm vàng, cửa hàng điện thoại mà Vinh đã thỏa thuận mua hàng từ trước.
Ngay sau khi bị hại chuyển tiền xong, Vinh chặn mọi liên lạc và chiếm đoạt số tiền trên.
Theo hồ sơ vụ việc, Hoàng Văn Vinh đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh.
Đã bàn giao vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Từ Sơn thụ lý, điều tra theo thẩm quyền. Với cái thực trạng mà lừa đảo thông qua các cái trang mạng xã hội đang ngày càng có cái xu hướng gia tăng và có ngày càng diễn biến phức tạp với nhiều những cái phương thức thủ đoạn mới và cũng khá là tinh vi xảo quyệt như vậy. Thì và cái số lượng các cái nạn nhân bị lừa đảo thì ngày càng nhiều. Thì rõ ràng đây nó sẽ là.
Một trong những cái tình trạng báo động với tất cả những cái người khi mà chúng ta tham gia vào các cái trang mạng xã hội.
Với những cái mục đích để mà tìm kiếm những cái lợi nhuận mà chúng ta không nhìn thấy chắc chắn.
Hoặc là có thể là do cái sự thiếu cảnh giác thì có thể là dễ dàng biến mình trở thành những cái miếng mồi rất là béo bở cho các cái đối tượng lừa đảo.
Phòng Cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ 5 đối tượng để điều tra về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này đã giả danh nhân viên Sở Y tế Hà Nội và Bệnh viện Mắt Trung ương.
Để chiếm đoạt tài sản của khách hàng qua việc mua hàng để được cấp sổ vàng khám chữa bệnh.
Theo điều tra, Nguyễn Hồng Dương sinh năm 1995 ở huyện Nghĩa Hưng, Nam Định.
Lập công ty cổ phần EHA Group nhưng chưa đăng ký kinh doanh để bán thực phẩm chức năng về mắt.
Đến tháng 10 năm 2021.
Các đối tượng nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Bằng cách làm giả các giấy tờ của Bệnh viện Mắt Trung ương, Sở Y tế Hà Nội.
Bằng thủ đoạn yêu cầu nhân viên tư vấn bán hàng liên lạc với khách hàng.
Tự giới thiệu là nhân viên bác sĩ của Sở Y tế Hà Nội, Bệnh viện Mắt Trung ương.
Các đối tượng giới thiệu và cam kết nếu khách mua thuốc theo liệu trình.
Sẽ được Bệnh viện Mắt Trung ương hỗ trợ chính sách hồ sơ vàng, hưởng quyền lợi ưu đãi.
Khi khách hàng đồng ý mua, các đối tượng sẽ chuẩn bị thuốc kèm theo giấy tờ giả do phần mềm tạo ra.
Với các đối tượng này là không có các cái chứng chỉ hay là học bằng cấp học hành gì.
Về đối với các cái về y tế, dựng lên một cái kịch bản và in ra cái kịch bản đấy.
Và giao cho các nhân viên để nhân viên nói để đối cho người dân.
Chúng đưa ra là những khám chữa bệnh miễn phí về mắt này.
Về được mua lại, nếu mà không dùng hết thuốc thì có thể.
Để mua lại thuốc với giá cao và sẽ quan trọng là người dân sẽ được hỗ trợ tiền bảo hiểm.
Bên cạnh đó, cũng theo cơ quan điều tra, để được hưởng những quyền lợi đó,
Khách hàng phải nộp tiền phí để làm hồ sơ vàng kèm tặng thuốc miễn phí hoặc mua thuốc theo liệu trình.
Và mỗi hồ sơ sẽ tăng dần theo chính sách với số tiền hỗ trợ có thể lên đến vài trăm triệu trên một người.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Của khoảng hơn 700 người trên khắp các tỉnh thành phố trên cả nước.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Bình Phước.
Đã chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triển khai bắt giữ Nguyễn Thu Hương.
Sinh năm 1991, có hộ khẩu tại tỉnh Nam Định, nhưng sinh sống và làm việc ở Campuchia.
Hương tham gia công ty lừa đảo để lôi kéo người dân trong nước rơi vào bẫy của chúng.
Số tiền chiếm đoạt ban đầu xác định là 1,6 tỷ đồng.
Cũng liên quan đến hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Đức Thủy, sinh năm 2000.
Hai, ngụ xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Và Nguyễn Xuân Quý, sinh năm 2000, thường trú xã Hương Tràm, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sử dụng mạng xã hội để chiếm quyền điều hành.
Hack khoảng 300 tài khoản Facebook để lừa đảo, chiếm đoạt số tiền 1,2 tỷ đồng. Tội phạm sử dụng.

nguyễn xuân quý sinh năm hai nghìn hai thường trú xã hương tràm huyện triệu phong tỉnh thừa thiên huế sử dụng mạng xã hương tràm
huyện triệu phong tỉnh thừa thiên huế sử dụng mạng xã hương tràm huyện triệu phong tỉnh thừa thiên huế